Tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã chủ trì cuộc họp giao ban quý 1 năm 2018 khối văn hóa, thể thao và du lịch.
Phát biểu tại cuộc họp, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhận định việc tổ chức lễ hội năm nay có chuyển biến.
Các nghi thức lễ hội có yếu tố bạo lực gây phản cảm trước đây đã được chỉ đạo chấn chỉnh và quản lý, nhưng vẫn còn một số bất cập.
Thời gian tới phải kiên trì thực hiện nghiên cứu việc thay đổi cách thức tổ chức để các năm tiếp theo đạt kết quả tốt hơn.
Liên quan đến một số vụ việc trong nhà trường gần đây, Phó Thủ tướng lưu ý Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Cần có kế hoạch làm việc với Bộ Giáo dục và Đào tạo, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội để góp phần xây dựng văn hóa trong nhà trường.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cần sớm trình chính phủ đề án phát triển du lịch thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Đặc biệt là vấn đề đánh giá lại chiến lược, quy hoạch khu du lịch quốc gia, đẩy mạnh việc mở rộng visa điện tử.
Tiếp tục thực hiện cải cách hành chính, áp dụng công nghệ thông tin trong các hoạt động văn hóa, thể thao và du lịch.